Chiều nay mùng 2 tháng 12, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông tin đến cử tri những nội dung kết quả của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 và tình hình kinh tế xã hội, an ninh trật tự của đất nước trong năm 2019.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo trong công tác bảo đảm an ninh, trật tự, trấn áp các loại tội phạm, quyết tâm kéo giảm tội phạm mang lại cuộc sống ấm no, hạnh phúc cho nhân dân.
Cử tri huyện Lương Tài vui mừng phấn khởi với những kết quả của kỳ họp thứ 8, đồng thời kiến nghị sửa đổi, bổ sung chính sách thu hút bác sĩ về cơ sở công tác, sửa đổi bổ sung luật khám chữa bệnh, hợp nhất với các văn bản hướng dẫn luật để thực hiện, đề nghị chính phủ cho đầu tư nâng cấp quốc lộ 17 đi qua địa bàn huyện Lương Tài.